Sáng nay áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông bắc.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực phía bắc của Biển Đông.
Như vậy là bão số 9 không còn khả năng ảnh hưởng tới vùng biển và đất liền của nước ta nữa.
Chuyển sang đất liền, thưa quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu và lệch đông.
Do vậy mà thời tiết tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay.
Cũng như là thời đoạn 3 ngày sắp tới vẫn phổ biến là không mưa.
Có chăng chỉ là hiện tượng sương mù nhẹ trong thời điểm đêm và sáng sớm.
Thời gian trưa chiều trời hửng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 21 hai mươi bốn độ.
Sau đó sẽ tăng chậm dần trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ có thời tiết phổ biến là không mưa trong 3 ngày tới.
Riêng tại khu vực Lai Châu và Điện Biên.
Đêm 23 sang đến ngày 24 thì do ảnh hưởng của hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nên tại khu vực này có khả năng xuất hiện mưa rào và mưa rào nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực ở mức là từ 22 đến 25 độ.
Có nơi cao hơn trong 3 ngày tới.
Tại các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết trong những ngày tới sẽ thuận lợi khi không mưa, trời lạnh.
Nhiệt độ sẽ là ở mức 22 hai mươi năm độ.
Và tăng lên mức là 23 hai mươi sáu độ trong ngày 24.
Hoàn lưu cơn bão số 9 đã không còn khả năng ảnh hưởng đến đất liền của nước ta.
Cùng với đó là không khí lạnh cũng đang suy yếu.
Do đó trong hôm nay và 3 ngày tới.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận.
Sẽ có thời tiết tốt, trời không mưa, khô ráo.
Với nhiệt độ cao nhất ở mức là hai mươi bảy.
Đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Đối với khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết phổ biến là ít mưa, ban ngày trời nắng.
Riêng ngày 23, khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Thì do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông từ biển di chuyển vào.
Nên khả năng cao là xuất hiện mưa rào rải rác và rông.
Lượng mưa không nhiều và kết thúc nhanh.
Tuy nhiên bà con vẫn cẩn trọng đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông.
Về đêm và sáng sớm trời rét nhẹ.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất sẽ không vượt quá mức là 29 độ.
Nam Bộ trong ngày mai sẽ duy trì thời tiết không mưa.
Sang ngày 23 và ngày 24 sẽ có mưa rông rải rác.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới ở mức là 29.
Đến 32 độ, có nơi cao hơn và tăng nhẹ trong ngày.